Sáng nay ngày 13 tháng 9, tiếp tục phiên họp thứ 14, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự thảo.
Nghị định quy định về quản lý sử dụng ngân sách nhà nước đối với một số hoạt động đối ngoại.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Cho ý kiến vào điều 14 quy định về việc quản lý sử dụng số thu phí được để lại.
Đa số thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng ý với quy định như trong dự thảo nghị định.
Theo đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng ý để lại một phần số tiền phí thực thu trong lĩnh vực ngoại giao.
Để bù đắp chi phí hoạt động cung cấp dịch vụ, phục vụ công tác thu phí theo quy định.
Chi hỗ trợ sửa chữa thường xuyên, sửa chữa lớn tài sản, đổi mới thiết bị, hiện đại hóa công nghệ thông tin.
Chi đào tạo, bồi dưỡng chuyên môn và ngoại ngữ, chi bổ sung thu nhập cho cán bộ, công chức, viên chức, người lao động.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, khoản hỗ trợ này là nguồn khích lệ động viên cán bộ, công chức, viên chức và người lao động.
Khi đi nhiệm kỳ tại nước ngoài trong điều kiện mức sinh hoạt phí theo chế độ còn hạn chế.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi hơn trong việc điều động, phân công cán bộ đi công tác nhiệm kỳ.
Tại các địa bàn khó khăn và giúp giữ chân các cán bộ trẻ có năng lực, giỏi chuyên môn nghiệp vụ, ngoại ngữ cho ngành.
Tránh tình trạng chảy máu chất xám, tránh những cám dỗ mua chuộc của các tổ chức, cá nhân nước ngoài và các thế lực thù địch.
Tuy nhiên, các đại biểu đề nghị các khoản thu chi phải được dự toán và được Quốc hội thông qua.
Số vượt thu phải báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Bên cạnh đó, Bộ Tài chính phải quy định cụ thể về khoản chi cho từng chế độ để tránh sai phạm.
Thời gian còn lại của buổi sáng, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về báo cáo của Chính phủ.
Việc thực hiện mục tiêu quốc gia về bình đẳng giới.